KCNA cho biết Đảng Lao động Triều Tiên đã tổ chức một cuộc họp khẩn và lắng nghe báo cáo về khoảng 28.810 người đang được điều trị.
Cộng với 27 ca tử vong kể từ khi đợt sốt không xác định nguồn gốc bắt đầu từ cuối tháng 4 năm nay.
Qua những diễn biến căng thẳng từ ổ dịch ở Triều Tiên có thể thấy.
2 năm dịch bệnh bùng phát cho thấy biến chủng Omicron đang thách thức khả năng ứng phó của Bình Nhưỡng.
Vậy vì sao sau 3 năm Covid hoành hành, bây giờ Triều Tiên mới công bố tình hình dịch?
Triều Tiên từng là một trong những nước hiếm hoi trên thế giới khẳng định không ghi nhận ca mắc COVID-19 nào.
Tuy nhiên, theo Bloomberg, rất ít chuyên gia y tế tin rằng Triều Tiên đã kiểm soát được đại dịch COVID-19.
Ngay từ đầu năm 2020 nhờ các biện pháp phong tỏa biên giới nghiêm ngặt.
Vì vậy, khi Bình Nhưỡng chính thức xác nhận ca mắc COVID-19 đầu tiên vào hôm 12 tháng 5.
Câu hỏi được đặt ra nhiều hơn là tại sao lại là thời điểm này?
Mới vài tuần trước, Triều Tiên vẫn khẳng định virus chưa xâm nhập đất nước.
Dù nhiều chuyên gia tỏ ra nghi ngờ tuyên bố này.
Ngay từ khi đại dịch bùng phát, bất chấp những tác động về kinh tế.
Bình Nhưỡng nhanh chóng phong tỏa biên giới và cấm các vận động viên tham gia hai kỳ Thế vận hội.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuyên bố các biện pháp kiểm soát COVID-19 của nước này.
Là bằng chứng về tính ưu việt của quốc gia và gọi đây là một thành công chói sáng.
Dù vậy, trên thực tế thì một số chuyên gia suy đoán rằng virus đã xâm nhập vào Triều Tiên từ rất lâu.
Bất chấp biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Tư lệnh lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc cho biết ngay từ tháng 7 năm 2020.
Virus gần như chắc chắn đã xuất hiện ở Triều Tiên.
Cả Trung Quốc và Nga đều đã báo cáo các đợt bùng phát gần biên giới của những nước này với Triều Tiên.
Giờ đây, sau khi 520 triệu ca mắc COVID-19 được ghi nhận trên thế giới.
Triều Tiên đã chính thức công bố trường hợp nhiễm đầu tiên và Turkmenistan trở thành quốc gia duy nhất trên thế giới.
Chưa ghi nhận hoặc chưa có số liệu về bất cứ ca mắc nào.
Một số nhà quan sát nhận định Triều Tiên có khả năng tiết lộ về đợt bùng phát mới.
Vì nó đã quá nghiêm trọng để che giấu.
Và điều quan trọng hơn là chính phủ cần tỏ ra phản ứng nhanh chóng ngay từ bây giờ.
Có nhiều lý do để lo lắng rằng Triều Tiên sẽ phải hứng chịu tác động nặng nề từ đợt bùng phát này.
Bình Nhưỡng cho đến nay đã từ chối tất cả vaccine được viện trợ từ nước ngoài.
Bên cạnh đó, hệ thống cơ sở hạ tầng y tế yếu kém có thể khiến 26 triệu người dân nước này.
Rơi vào nhóm đối tượng dễ bị tổn thương dù nhiễm các chủng nhẹ.
Như đã nói, giờ đây một đợt bùng phát lan rộng ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Nơi có khoảng 3,2 triệu người sinh sống, sẽ tác động trực tiếp đến giới tinh hoa Triều Tiên.
NK News dẫn các nguồn thạo tin cho biết hôm 12 tháng 5. Lệnh phong tỏa thành phố trong tuần này.
Đã dẫn đến tình trạng hoảng loạn, mua hàng tích trữ ở các cửa hàng.
và những hàng dài phương tiện giao thông công cộng trên đường phố.
Các chuyên gia tin rằng sẽ có nhiều kẽ hở cho virus xâm nhập vào Bình Nhưỡng.
Trong khi phần lớn sân bay đã đóng cửa trong thời gian đại dịch xảy ra.
Triều Tiên đã mở lại tuyến đường sắt nối với Trung Quốc vào tháng 1.
Và các thương nhân chợ đen thường xuyên qua lại biên giới.
Không chỉ vậy, một cơ quan của Liên Hợp Quốc cho biết các hình ảnh vệ tinh cho thấy.
Lưu thông hàng hải tại cảng quốc tế Nam Phôi Triều Tiên.
Và hoạt động buôn bán bất hợp pháp, vi phạm lệnh trừng phạt đã diễn ra trên các vùng biển khơi.
Để kiểm soát đợt bùng phát lần này, Go Myung-hyun, nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Chính sách Asan dự đoán.
Triều Tiên có thể sẽ làm điều tương tự Trung Quốc với các biện pháp chống dịch mạnh hơn.
Giãn cách xã hội cứng rắn hơn và phong tỏa chặt chẽ hơn.
Trước đó, khi nhắc đến Triều Tiên là nhắc đến kỷ luật.
Các nhà chức trách đã điều tra đơn vị quân đội chịu trách nhiệm tuần tra và cam kết một hình phạt nghiêm khắc.
Xin được chuyển sang tin tức xã hội đáng quan tâm khác.
Liên quan đến vụ bà Cao Thị Cúc bị khởi tố bắt tạm giam, mới đây trên kênh YouTube Nam Chú Tiểu.
Nhị Nguyên, thành viên của Tịnh thất Bồng Lai, đã đăng tải đoạn clip hé lộ lý do bà Cao Thị Cúc bị khởi tố bắt giam.
Cụ thể trên kênh YouTube Năm Chú Tiểu Thiên Nam bên bờ vũ trụ, Nhị Nguyên, thành viên Tịnh Thất Bồng Lai.
Bất ngờ đăng tải đoạn clip hé lộ lý do bà Cao Thị Cúc bị khởi tố bắt giam.
Theo Nhị Nguyên tiết lộ, bà Cúc bị bắt về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đây cũng là tội danh mà ông Lê Tùng Vân cùng ba bị can bị khởi tố trước đó tại tỉnh thất này.
Theo Nhị Nguyên, theo thông báo kết luận giám định được công an cung cấp thể hiện bà Cúc có mấy câu nói đã phạm điều 330.
Nhị Nguyên cho biết những lời nói của bà Cúc do người khác quay và đăng tải cũng là một người khác.
Trước đó ngày 31 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật năm 2015, bổ sung sửa đổi năm 2014.
Ngày 4 tháng 1, Công an huyện Đức Hòa nhận tin báo về việc các đối tượng nhận tiền đóng góp từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã kiểm tra và bắt quả tang, đồng thời tổ chức khám xét tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã làm việc với một số trường hợp sinh sống tại đây.
Để xác định sai phạm về hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Có 14 người trong tỉnh thất Bồng Lai được đưa về trụ sở làm việc.
Từ những chứng cứ sai phạm thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra quyết định khởi tố bị can gồm Lê Tùng Vân, sinh năm 1932.
Lê Thanh Hoàn Nguyên sinh năm 1990, Lê Thanh Nhất Nguyên sinh năm 1991, Lê Thanh Trùng Dương sinh năm 1995.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Cuối tháng 2 năm 2022, Viện Kiểm.
Sát nhân dân huyện Đức Hòa có quyết định chuyển vụ án hình sự liên quan tỉnh thất Bồng Lai.
Đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An để điều tra theo thẩm quyền.
Trong quá trình điều tra củng cố chứng cứ, cơ quan an ninh điều tra ra thông báo.
Gia hạn tạm giam lần 2 đến ngày 3 tháng 6 năm 2022 đối với 3 bị can Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Trong thời gian thụ lý vụ án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
đã tiếp nhận thêm nhiều thông tin tố cáo của các tổ chức cá nhân.
Về hành vi sai phạm của những cá nhân sống tại khu đất của bà Cúc, nơi đặt khu nhà được gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Đến thời điểm này có thể khẳng định những thông tin tố cáo trên đều đặt vấn đề về các dấu hiệu trục lợi.
Bằng hình thức tu tại gia, nuôi dưỡng trẻ em cơ nhỡ để kêu gọi từ thiện và những vi phạm khác liên quan đến đạo đức.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An tiếp tục xác minh, củng cố chứng cứ và làm rõ, xử lý hành vi của những người liên quan.
Tiếp tục đến với tin tức pháp luật đáng chú ý khác.
Vào ngày 14 tháng 5, một phụ nữ ở Cà Mau đến cơ quan công an đầu thú việc sát hại chồng, dìm xác dưới ao cách đây 4 tháng.
Hiện tại phía công an đã tiến hành bơm nước tìm kiếm người chồng xấu số.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cho biết, đang tiến hành bơm nước trong ao vườn nhà một người dân.
Để làm rõ vụ vợ giết chồng đi dìm xác.
Theo đó, chiều ngày 13 tháng 5, bà STH 46 tuổi, ngụ ấp 1, xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời.
Đến công an xã Khánh Bình Tây Bắc đầu thú về việc bà giết chồng là ông LVT 42 tuổi và dìm xác dưới ao cạnh nhà.
Theo lời khai của bà STH tại cơ quan công an, cách đây khoảng 4 tháng, trong lúc cự cãi với chồng.
Bà STH dùng dao chém chồng chết. Sau đó bà Hát kéo xác chồng dìm xuống dưới ao cạnh nhà.
Bà đã cột vào người chồng một cục sắt để làm thi thể chìm xuống đáy ao, tránh bị phát hiện.
Tuy nhiên do bị ám ảnh việc giết chồng dìm xác xuống ao nên bà Hát đến cơ quan công an đầu thú.
Tại vị trí bà Hát khai nhận giấu xác chồng, lực lượng công an phát hiện một khúc xương, một dây thắt lưng nam, một cái quần jean.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiến hành bơm nước trong ao tìm thi thể nạn nhân và tang vật.
Cơ quan công an đang tiến hành kiểm tra hiện trường, điều tra vụ việc vợ giết chồng dìm xác dưới ao.
Vậy theo quý vị, nguyên nhân vụ án này là gì và tại sao những người đầu gối tay ấp lại hành xử với nhau dã man như vậy?
Quý vị hãy để lại bình luận bên dưới và cùng chúng tôi cập nhật những tin tức mới nhất về vụ việc này, thưa quý vị.
Thời gian vừa qua, liên tiếp các vụ tai nạn giao thông dẫn đến hậu quả chết người đã xảy ra khiến nhiều người hoảng hốt.
Nhiều bạn đọc thắc mắc, một người vừa lái xe ô tô vừa livestream có được không?
Nếu vừa lái xe vừa livestream mà gây ra tai nạn thì người đó phải chịu trách nhiệm pháp lý như thế nào?
Trước câu hỏi này, luật sư Lê Văn Bình, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh đã có những nhận định mới nhất.
Nếu quý vị cũng giống tôi, muốn xem luật sư trả lời ra sao, chúng ta hãy cùng theo dõi.
Liên quan đến việc chị N. N. Thờ, 40 tuổi, ngụ thôn Phú Thành, xã Đạ Lây, huyện Đạ Tẻ, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 49A.
Lưu thông từ phía sau cán qua người khiến cháu N tử vong tại chỗ.
Điều đáng nói là chị Thờ được xác định là đang live stream khi điều khiển xe ô tô.
Nên không quan sát và không kịp xử lý tình huống giao thông xảy ra phía trước.
Và Thờ hiện không có giấy phép lái xe ô tô.
Liên quan đến vụ án này, nhiều bạn đọc thắc mắc một người vừa lái xe vừa livestream thì có được không?
Nếu vừa lái xe vừa livestream mà gây tai nạn thì người đó phải chịu trách nhiệm pháp lý như thế nào?
Luật sư Lê Văn Bình, đoàn luật sư tp Hcm cho biết.
Theo như đoạn clip ghi lại trong trường hợp này thì có khả năng đây là lỗi hỗn hợp, nhiều bên có lỗi.
Do đó, trong quá trình điều tra vụ án, cơ quan công an sẽ xem xét, đánh giá mức độ lỗi của các bên.
Xác định đâu là lỗi chính, đâu là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông.
Và là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới cái chết của nạn nhân, từ đó làm căn cứ để khởi tố bị can.
Trong vụ việc trên, nếu người điều khiển xe ô tô vừa chạy xe vừa livestream.
Tức là đã có hành vi dùng tay sử dụng điện thoại di động khi đang điều khiển chạy xe trên đường.
Bên cạnh đó, người điều khiển xe ô tô lại không có giấy phép lái xe theo quy định.
Đây đều là hai hành vi bị cấm theo quy định của Luật Giao thông Đường bộ khoản 9 và khoản 23 điều 8 Luật Giao thông Đường bộ 20.
Theo quy định hiện hành, người điều khiển xe ô tô và các loại xe tương tự xe ô tô dùng tay sử dụng điện thoại di động.
Khi đang điều khiển chạy xe trên đường, nhận mức phạt 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng.
Căn cứ điểm D khoản 34 điều 2 Nghị định 123.
Mức phạt này cao hơn so với Nghị định 100/2019 trước đó, chỉ phạt từ 1 triệu đến 2 triệu đồng.
Đó là mức xử phạt.
Hành chính cho hành vi đang chạy xe mà dùng tay sử dụng điện thoại.
Tuy nhiên, trong vụ việc này đã có tai nạn chết người xảy ra nên người vi phạm có thể bị xử lý hình sự.
Về tội danh, sau khi xác định được lỗi của các bên, cơ quan công an có thể khởi tố vụ án về tội.
Vi phạm quy định về giao thông đường bộ theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo đó, người nào tham gia giao thông đường bộ mà vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ.
Làm chết người thì bị phạt tiền từ 30 đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Trường hợp phạm tội mà không có giấy phép lái xe theo quy định hoặc gây tai nạn trong tình trạng có sử dụng rượu bia.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
Có sử dụng chất ma túy hoặc chất kích thích mạnh khác thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Đã từng có thống kê cho thấy người sử dụng điện thoại khi lái xe có nguy cơ gây ra tai nạn cao gấp 4 lần so với bình thường.
Việc sử dụng điện thoại khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông khiến người lái phân tâm, dễ gây tai nạn.
Mọi người cần tránh điều này để không gây ra những sự cố đau lòng đáng tiếc.
Thời điểm vào hè, tình trạng đuối nước ở các địa phương hay khu du lịch đang ở mức đáng báo động.
Mới đây, vụ việc đáng tiếc xảy ra khi bốn du khách bị sóng cuốn khi tắm biển Mũi Né khiến hai người tử vong.
May mắn, ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ bờ biển đã lấy phao và bơi ra cứu được hai người.
Nhóm du khách gồm 4 người độ tuổi khoảng 30 đến 36, trong đó 3 nam, 1 nữ tắm biển bị sóng cuốn ra xa và giơ tay cầu cứu.
Ngay lập tức lực lượng cứu hộ bờ biển đã lấy phao và bơi ra cứu được hai người.
Nhận được tin báo, xe cứu thương đã đưa hai nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu.
Đồng thời các ngành chức năng đã cho cano chạy ra cứu hộ.
Sau một giờ, thi thể của một nạn nhân nam sinh năm 1991 được tìm thấy và đưa vào bờ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận có mặt tại hiện trường triển khai tìm kiếm.
Sau đó thi thể còn lại sinh năm 1992 được tìm thấy.
Ngay sau đó, thi thể của hai người mất được đưa về Trung tâm Pháp y tỉnh Bình Thuận.
Sức khỏe của hai nạn nhân được cứu vào bờ đã ổn định.
Nhóm du khách 4 người công tác tại một cơ quan ở Hà Nội đến Mũi Né ngày 12 tháng 5.
Chiều qua 13 tháng 5 đi tắm biển thì gặp nạn.
Bãi đá Ông Địa là nơi từng xảy ra nhiều vụ đuối nước.
Tại đây có đặt biển cảnh cáo sóng to.
Thời gian gần đây, tình trạng đuối nước trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đang có diễn biến khó lường.
Đặc biệt trong thời tiết nắng nóng kéo dài, khách du lịch thường rủ nhau đi tắm ở những khu vực dễ xảy ra đuối nước.
Nên có nhiều trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Đó là hồi chuông cảnh báo về tình trạng này.
Nguyên nhân của thực trạng trên trước hết là do nhận thức, hiểu biết chung của gia đình và cộng đồng về phòng chống tai nạn đuối nước còn thấp.
Để không xảy ra những vụ việc thương tâm, hy vọng ngành chức năng tỉnh Bình Thuận cần thông tin tăng cường tuyên truyền.
Đưa tin cảnh báo nguy cơ tai nạn đuối nước cao hơn nữa, đồng thời rà soát các vị trí, địa bàn tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra tai nạn đuối nước.
Trong những ngày thời tiết Hà Nội đỏng đảnh khó chiều, quý vị đang mong muốn ngày cuối tuần như hôm nay thời tiết sẽ như thế nào ạ?
Theo dự báo mới nhất chúng tôi có được, tại Hà Nội, người dân đón 2 ngày cuối tuần với thời tiết nhiều mây âm u.
Từ đêm 15 tháng 5, khu vực chuyển mát với nhiệt độ từ 20 đến 22 độ C.
Hy vọng với những thông tin này các bạn sẽ có những chuyến cắm trại và nghỉ ngơi cuối tuần thật hợp lý và thư giãn.
Những ngày tới, miền Bắc đón một đợt không khí lạnh dù đã vào giữa tháng.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 5, hình thái này ảnh hưởng đến khu vực vùng núi phía Bắc.
Sau đó mở rộng ra những nơi khác ở vùng đồng bằng Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm 14 đến hết 15 tháng 5, vùng núi và Trung Trung Bộ tiếp tục mưa lớn với lượng phổ biến 50 100 mm một đợt, có nơi trên 120 mm.
Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa duy trì lượng mưa 40 70 mm một ngày, tập trung về đêm và sáng sớm.
Đầu tuần tới, thời tiết Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chuyển mát khi đồng bằng ghi nhận mức nhiệt thấp 20 22 độ, vùng núi chuyển lạnh 17 19 độ.
Mưa rông kèm nền nhiệt giảm khiến thời tiết khu vực diễn biến xấu.
Tại Hà Nội, người dân đón 2 ngày cuối tuần với thời tiết nhiều mây âm u.
Từ đêm 15 tháng 5, khu vực chuyển mát với nhiệt độ 20 hai mươi hai độ.
Người dân đề phòng nguy cơ mưa rào và rông xuất hiện kèm theo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển từ chiều tối 15 tháng 5, vịnh Bắc Bộ có gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Ngày 16 tháng 5, khu vực Bắc Biển Đông và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, sóng cao 2 đến 4 mét.
Mùa hè năm 2022, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định do hiện tượng La Nina, nắng nóng ở Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng không gay gắt, không kéo dài như năm 2022.
Vâng, chúng tôi tin rằng với những tin tức mới nhất được cập nhật liên tục trong các bản tin hàng ngày sẽ được các bạn đón nhận và ủng hộ.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.